Cùng với thành phố Đà Nẵng, các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đang trong tình trạng tương tự.
Nguồn máu dự trữ ngày càng thiếu hụt.
Việc huy động hiến máu tình nguyện cũng gặp rất nhiều khó khăn do dịch COVID-19.
Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tp hcm cho biết.
So với cùng kỳ năm 2019, nguồn máu huy động được chỉ đạt 80.
Cụ thể bình quân mỗi ngày chỉ thu được 300 đến 400 túi máu.
Trong khi nhu cầu điều trị cần khoảng 1.000 túi máu mỗi ngày.
E ngại virus corona là tâm lý chung khiến nhiều người chưa nhiệt tình tham gia.
Do đó có những điểm hiến máu tình nguyện như thế này là rất quý.
Phòng chống dịch đợt vừa rồi cũng như đến bây giờ cũng rất là tốt.
Tại trên địa bàn thành phố mình.
Bản thân mình cũng rất là có ý thức để phòng dịch.
Trong mùa dịch bệnh này thì thường các bạn thường rất là lo lắng về vấn đề bị lây nhiễm bệnh corona.
Nên là em cũng khuyên nhủ với bạn em là mình biết cách phòng ngừa thì chắc chắn không sao đâu.

Công tác tuyên truyền.
Gần đây lượng máu thu được tại Trung tâm Hiến máu thành phố và Bệnh viện Truyền máu đã tăng hơn.
Có thời điểm đạt từ 500 đến 1.000 túi mỗi ngày.
Nhưng so với tình hình chung vẫn còn thiếu.
Cán bộ công chức, viên chức, công nhân lao động, đặc biệt là các bạn học sinh sinh viên.
Chúng ta cũng nên nhận thức rằng là nếu chúng ta có phòng chống dịch cúm corona tốt.
Thì chúng ta không phải lo sợ khi chúng ta đi hiến máu.
Bởi vì là giữa hai cái nhiệm vụ chúng ta vừa phòng chống dịch cúm corona.
Cũng như là vận động hiến máu tình nguyện đều quan trọng như nhau.
Để bảo đảm an toàn cho người dân tham gia hiến máu tình nguyện trong mùa dịch Covid-19.
Bệnh viện Truyền máu Huyết học tp hcm đã phối hợp với các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp tuyên truyền.
Vận động để người dân hiểu rõ về dịch bệnh và cách phòng tránh.
Đồng thời các cơ quan đơn vị, tổ chức hiến máu tình nguyện cũng tuân thủ các biện pháp phòng dịch.
Như chọn vị trí thông thoáng, tránh tụ tập đông người, phát khẩu trang.
Nước rửa tay, kiểm tra sức khỏe, đo nhiệt độ cho người đăng ký hiến máu tình nguyện.
Để người dân yên tâm hơn trong mùa dịch với việc làm ý nghĩa, hiến máu cứu người, giọt máu cho đi, cuộc đời ở lại.